Trước áp lực của thị trường chứng khoán thế giới thì chứng khoán trong nước mở cửa phiên giao dịch cuối tuần với đà giảm trên hầu hết các thị trường.
Tính đến sáng ngày 28 tháng 2, chỉ số VN Index trên sàn Thành phố Hồ Chí Minh HOSE giảm gần 14 điểm, tương đương 1,5% xuống vùng giá 885 điểm.
Trong khi VN30 cũng đã giảm gần một điểm, tương đương 1,7.
Diễn biến tương tự cũng xảy ra trên sàn Hà Nội khi cả HNX Index, UPcom Index đều giảm điểm trong sáng nay.
Trước đó, chốt phiên giao dịch ngày 27 tháng 2, chứng khoán Mỹ đã chứng kiến chỉ số trung bình công nghiệp Dow Jones giảm kỷ lục 1.200 điểm.
Đây là phiên giảm sâu bậc nhất của chỉ số này.
Nếu tính từ đầu năm 2020 đến nay, chỉ số lớn nhất trên thị trường chứng khoán Việt Nam đã giảm 8%.
Vùng giá 885 điểm của VN Index cũng là mức thấp nhất từ tháng 1 năm 2000.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng việc kết quả kinh doanh của không ít doanh nghiệp niêm yết bị suy giảm mạnh do dịch covid mười chín.
Là yếu tố tạo lực cản đối với thị trường chứng khoán Việt Nam cũng như toàn cầu.
Hiện một số chuỗi cung ứng sản xuất của Việt Nam đang đứng trước nguy cơ bị gián đoạn.
Đình trệ kéo dài như ngành may mặc, sản xuất đồ điện tử, hàng không, du lịch và xuất khẩu.